Theo Bộ Công Thương, hiện tổng công suất nguồn điện của Việt Nam đã gần như không còn dự phòng.
Trong khi đó, nhiều dự án theo quy hoạch điện 7 điều chỉnh đều chậm tiến độ.
Mang đến nguy cơ thiếu điện trong tương lai gần.
Trong đó, 8 dự án với tổng công suất 11.400 MW của Tập đoàn Dầu khí Việt Nam làm chủ đầu tư.
Đều gặp khó khăn vướng mắt và khó hoàn thành theo tiến độ.
Bốn dự án với tổng công suất 2.950 MW của Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam thực hiện.
Đều chậm tiến độ từ 2 năm trở lên.
Ba dự án của Tập đoàn Điện lực Việt Nam cũng bị chậm hoặc lùi tiến độ.
Nguyên nhân là do gặp nhiều khó khăn về giải phóng mặt bằng và luật quy hoạch chưa có văn bản hướng dẫn cụ thể.
Gây khó khăn trong triển khai, thiếu đồng bộ giữa quy hoạch phát triển điện lực với quy hoạch các lĩnh vực hạ tầng khác.
Để bảo đảm cung cấp điện, Bộ Công Thương đã đẩy mạnh các giải pháp như khuyến khích phát triển các dự án điện mặt trời áp mái.
Tăng cường tiết kiệm điện, triển khai các chương trình kiểm toán năng lượng, đồng thời phối hợp với các bộ ngành liên quan.
Tìm cách tháo gỡ khó khăn về cơ chế chính sách nhằm thúc đẩy các dự án đầu tư xây dựng, đáp ứng yêu cầu về điện cho phát triển kinh tế xã hội.